Mở đầu là phần tin an ninh trả tự, nhóm cho vay lãi nặng và tổ chức đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng đã bị triệt xóa.
Đối tượng cầm đầu Vũ Sinh Lợi, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, cùng 8 đối tượng đã bị bắt giữ.
Đây là thông tin vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cung cấp.
Từng có một tiền án, một tiền sự, Lợi tập hợp chỉ đạo nhiều đàn em ở địa phương cùng một số đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, nhận số lô số đề trên mạng internet với số tiền giao dịch từ 1 đến 2 tỷ đồng một ngày.
Từ năm 2021 đến nay, cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của Lợi và những người liên quan lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Ổ nhóm này hoạt động có tinh chất lưu manh, xảo quyệt, sẵn sàng chống đối, tiêu hủy tài liệu chứng cứ khi nhận thấy không an toàn.
Ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội tổ chức khống chế, bắt giữ, đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Lợi cùng với 14 đàn em đã bị đưa về trụ sở cơ quan công an để đấu tranh làm rõ.
Bùi Văn Tuấn, đối tượng trú tại xã Thanh Hối, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, đã bỏ trốn khỏi trại tạm giam công an tỉnh Hòa Bình vừa bị bắt giữ.
Trước đó, Bùi Văn Tuấn bị bắt để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Ngày 8 tháng 10, khi đang bị tạm giam, đối tượng đã bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Văn Tuấn về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong 16 ngày trốn chạy, Tuấn lẩn trốn khắp nơi, đối tượng đi dọc theo các con suối, đường mòn từ Hòa Bình xuống Hà Nội.
Đến đêm ngày 23 tháng 10, Tuấn về nhà bố mẹ đẻ tại xã Thanh Hối, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hòa Bình bắt giữ.
Đột nhập vào công ty để trộm cắp tài sản, Nguyễn Bá Phước trú tại tỉnh Hậu Giang vừa bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Theo điều tra, Nguyễn Ba Phước từng có thời gian vào một công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để sửa chữa nhà xưởng nên biết khu vực để khuôn đúc.
Vào khoảng 19 h ngày 17 tháng 10, Phước leo hàng rào của công ty này đột nhập vào kho sửa khuôn đúc mẫu, trộm được 9 khuôn đúc đã qua sử dụng, mỗi khuôn nặng từ 30 đến 90 kg, đem cất giấu gần khu vực vườn cây của công ty.
Sau đó Phước đã chở Khuôn Đúc về phòng trọ của mình để đem đi bán lấy tiền tiêu xài và đã bị bắt quả tang cùng với tang vật.
Trưa nay tại khu du lịch làng Cù Lần ở huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra sự cố xe chở.
Khách du lịch bị nước lũ cuốn trôi. Theo thông tin mới nhất thì cả 4 du khách nước ngoài đều đã tử vong.
Cụ thể vào trưa nay, một trận lũ bất ngờ đổ dồn về con suối thuộc địa phận khu du lịch làng Cù Lần, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Lúc này có một xe jeep đang chở khách đi tham quan nội khu gần con suối.
Chiếc xe đã bị lật úp khiến bốn du khách bị cuốn ra xa.
Sau một thời gian tìm kiếm, nhân viên khu du lịch và người dân đã tìm thấy tài xế và bốn du khách.
Trong đó ba du khách đã tử vong và đến chiều nay thì tìm thấy thi thể.
Du khách còn lại được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cũng tử vong sau đó, còn tài xế bị thương tích nhẹ.
Thưa quý vị, chung cư là nơi tập trung nhiều cư dân sinh sống, vì vậy công tác phòng cháy chữa cháy cần phải được đặc biệt coi trọng.
Tuy nhiên thực tế hiện nay, vấn đề phòng cháy chữa cháy tại các khu chung cư trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa nói riêng.
Cả nước nói chung vẫn còn nhiều bất cập, nhất là tại các khu trung cư cũ.
Ghi nhận tại địa bàn thành phố Nha Trang, ở nhiều khu trung cư, hệ thống hạ tầng đã xuống cấp trầm trọng.
Máy bơm chữa cháy thì hư hỏng, bình chữa cháy thì không được kiểm tra bảo dưỡng thường xuyên.
Và đặc biệt, đa phần các hộ dân đều lắp đặt thêm lồng sắt gây cản trở lối thoát nạn.
Cũng như công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khi không may xảy ra sự cố.
Hệ thống báo cháy, hệ thống cấp nước chữa cháy hỏng hoàn toàn. Hệ thống đèn chiếu sáng sự cố không có.
Người dân trồng cây cảnh để xích đu cản trở lối thoát nạn, che chắn cả tủ đựng các bình chữa cháy.
Đó là thực trạng của trung cư Hưng Phú, phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Trung cư này được xây dựng cách đây 20 năm, tuy nhiên do không có kinh phí bảo trì bảo dưỡng hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Nên đến nay hệ thống này đã bị tê liệt, không sử dụng được.

Nó đã rỉ sét và nó hư. Cái về việc bảo trì thì ở đây nó không có tiền bảo trì, cho nên về cái thu phí để mà phòng cháy chữa cháy.
nên đến nay hệ thống này được xây dựng cách đây hai mươi năm tuy nhiên do không có kinh phí bảo trì bảo dưỡng hệ thống phòng cháy chữa cháy
Kinh phí nó quá lớn, bây giờ muốn bảo trì cái này thì nó mất hàng trăm triệu.
Bà con thì cũng không có tiền, đây toàn là cán bộ công nhân viên chức cho nên là lương thấp, cho nên là khó.
Người ta duy trì cuộc sống đã khó khăn rồi, bây giờ bảo đóng góp thì rất là khó.
Còn đây là thực trạng tại trung cư Ngô Gia Tự, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Hệ thống hạ tầng xuống cấp trầm trọng, các máy bơm chữa cháy đã hư hỏng.
Các bình chữa cháy không được kiểm tra bảo dưỡng thường xuyên.
Đường ống cấp nước thay thế không đúng quy định, lối thoát nạn không đảm bảo.
Đặc biệt, đa số các hộ dân ở đây đều làm lồng sắt theo kiểu chuồng cọp che chắn.
Cản trở lối thoát nạn cũng như công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng chuyên nghiệp khi có sự cố xảy ra.
Theo đánh giá của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Khánh Hòa.
Đa số các khu trung cư trên địa bàn tỉnh đã được trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy theo đúng quy định.
Tuy nhiên, số lượng trung cư duy trì tốt các điều kiện đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy không phải nhiều.
Đặc điểm chung của các trung cư cũ trên địa bàn là không có kinh phí duy tu bảo dưỡng hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Do đó, theo thời gian, tất cả đều đã hư hỏng xuống cấp.
đặc điểm chung của các trung cư cũ trên địa bàn là không có kinh phí duy tu bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy

đặc điểm chung của các trung cư cũ trên địa bàn là không có kinh phí duy tu bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy không phải nhiều
đặc điểm chung của các trung cư cũ trên địa bàn là không có kinh phí duy tu bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy
Chủ động trang bị cho mình các kiến thức cơ bản về thoát nạn khi có sự cố cháy nổ để bảo vệ an toàn tính mạng cho chính mình và gia đình.
Liên quan đến vụ chú rể mới làm đám cưới xong, đang nhậu thì bị nhóm người lao vào nổ súng chém trọng thương.
Ngày 23 tháng 10, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ 11 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Việt Cường, 41 tuổi.
Trương Thanh Phương, 44 tuổi, cùng ngụ tp Thủ Đức và 9 người khác để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Công an cũng xác định được người nổ súng trong vụ hỗn chiến là Nguyễn Hoàng Nam, 39 tuổi, ngụ tỉnh Bình Dương.
Hiện Nam đang bỏ trốn và công an đang truy bắt để xử lý, thu hồi công cụ hỗ trợ.
Đồng thời công an cũng kêu gọi Nam ra đầu thú.
Đây là các đối tượng liên quan vụ nổ súng và chém ba người bị thương ở phường Bình Chiểu, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Diễn ra vào đêm ngày 22 tháng 10 vừa qua.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép hơn 34.000 hóa đơn với giá trị hơn 4.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 22 bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra vụ án hình sự.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế xảy ra tại tp hcm.
Và các tỉnh thành trên cả nước đề nghị truy tố 22 bị can.
Đường dây này do bị can Hoàng Đặng Ngọc Mỹ Trang cầm đầu.
Chỉ đạo các bị can khác thực hiện mua bán khống 34 hóa đơn trị giá hơn 4 tỷ đồng.
Việc in phát hành mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau thời gian điều tra đầu tháng 3 năm nay, Công an tp Hcm đã kiểm tra bắt giữ những người liên quan trong đường dây này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa mới đây đã phối hợp với công an huyện Châu Thành và công an xã Tân Hương mời.
Làm việc xử lý về hành vi chạy xe máy một bánh trên quốc lộ 1 rồi quay clip đăng lên mạng xã hội.
Các đối tượng bị mời về làm việc gồm Đoàn Trần Thế Hào, sinh năm 2004, là người chạy xe máy biểu diễn.
Phạm Duy Tân sinh năm 2005, người ngồi sau xe máy, và Huỳnh Trần Tấn Huy sinh năm 2001 là người quay clip.
Trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip hai thanh niên chạy xe máy bằng một bánh phóng bạt mạng trên quốc lộ 1.
Đoạn từ ngã ba Hòa Tịnh đến khu công nghiệp Tân Hương và hướng ngược lại, thuộc địa bàn huyện Châu Thành.
Đoạn clip được nhiều người chia sẻ lan truyền trên mạng xã hội, gây thông tin trái chiều, phê bình hành vi của các đối tượng nói trên.
Tại cơ quan công an, cả ba khai nhận sự việc xảy ra vào tối 21 tháng 9.
Thưa quý vị, hiện nay các hình thức môi giới mại dâm đang ngày càng biến tướng tinh vi.
Các ứng dụng mạng xã hội đã trở thành công cụ được các đối tượng lợi dụng triệt để để gây khó khăn.
Cho việc phát hiện xử lý của các cơ quan chức năng.
Từ kết quả điều tra chuyên án môi giới mại dâm do tiếp viên hàng không Võ Thị Mỹ Hạnh, 26 tuổi, ngụ quận Gò Vấp cầm đầu.
Ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm tạm giữ hình sự Nguyễn Thành Liêm, 34 tuổi, ngụ tỉnh Cà Mau.
Và Hà Thụy Vân Anh, 24 tuổi, ngụ quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra hành vi môi giới mại dâm.
Cả hai cầm đầu đường dây môi giới mại dâm, trong đó có Hoa hậu thế giới người Việt.
Và Hoa khôi du lịch Việt Nam với số tiền lên đến 200 triệu đồng mỗi lần mua dâm.
Mới đây ngày 18 tháng 9, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp 9 người trong đường dây tổ chức bán dâm.
Do Võ Thị Huệ, 28 tuổi, quê Đắk Lắk cầm đầu, để điều tra về hành vi chứa mại dâm và môi giới mại dâm.
Tú bà trong đường dây ép các cô gái chụp ảnh khỏa thân rồi đăng lên các trang mạng xã hội nhóm kín để tìm khách mua dâm.

Tinh vi. Cụ thể, trên Facebook liên tục xuất hiện hình ảnh clip những cô gái trẻ đẹp ăn mặc hở hang, làm những tư thế khêu gợi để thu hút người xem.
Kèm theo đó là những dòng trạng thái mời chào công khai như dịch vụ gọi đào 63 tỉnh thành khu vực bạn sinh sống.
Các bé sinh viên, nhân viên văn phòng, tiếp viên hàng không. Đặc biệt kín đáo, tàu nhanh cộng đi tour.
Các trạng thái này cũng không quên gà gẫm khách làng chơi nhắn tin để check ngay các bé quanh khu vực của bạn.
Không chỉ nở rộ các chiêu trò dụ dỗ tìm kiếm người có nhu cầu mua dâm trên mạng xã hội.
Đối tượng còn lợi dụng sim rác, sim không chính chủ để gửi tin nhắn ngẫu nhiên đến các thuê bao di động.
Nhằm lôi kéo người vào các hội nhóm kín trên Zalo, Telegram để mời chào mua dâm, gây bức xúc trong xã hội.
Đây cũng là một cái hiện tượng rất là mới và cá nhân tôi cũng nhận rất là nhiều các cái tin nhắn theo cái dạng như vậy.
Thông qua cái tin nhắn SMS. Tôi nghĩ rằng đây là một cái hình thức rất là đáng báo động mà chúng ta cần phải có cái giải pháp kịp thời để xử lý.
Đầu tiên tôi nghĩ rằng là.
Cái cơ quan quản lý nhà nước về các cái mạng viễn thông theo quy định là phải có các cái hình thức ngăn chặn.
Và có cái truy xuất cái nguồn gốc của các cái tin nhắn đó để tiến hành xử phạt.
Hiện nay thì cái tình hình là tội phạm ở trên mạng là diễn biến càng ngày phức tạp.
Trong khi là nhất là giới trẻ của Việt Nam thì tiếp cận rất là nhanh ở môi trường là mạng.
Vì vậy là đặt ra cái vấn đề là tăng cường công tác là quản lý đối với những cái trang mạng xã hội.
Và thường xuyên là có những đợt truy quét đối với những đối tượng mà lợi dụng cái việc là sử dụng mạng xã hội.
Để mà truyền bá những cái văn hóa phẩm đồi trụy hoặc là làm một cái cầu nối để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc trong cái việc là môi giới mua bán dâm.
Đại biểu Quốc hội Trần Thị Diệu Thúy cũng cho rằng cần phải áp dụng pháp luật thật nghiêm.
Để xử lý tình trạng môi giới mua bán dâm.
Ngoài xử lý hành chính thì phải xử lý hình sự.
Đồng thời cần kêu gọi quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Để các cơ quan quản lý nhà nước có trách nhiệm sẽ vào cuộc xử lý kịp thời.
Giáo dục các người dân trong xã hội cái ý thức tham gia.
Chống các cái loại hình thức này trong cái quá trình tổ chức thực hiện và trong quá trình lao động sản xuất.
Để không có bị ảnh hưởng những cái loại hình này nó tự tung tự tác.
Và nó phát triển ngày càng nhân rộng lên.
Vì chỉ có sự tham gia của người dân hiệu quả thì nó mới cơ bản giải quyết được cái vấn đề hạn chế này.
Trước đó, Công an nhiều tỉnh thành phối hợp Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá nhiều ổ nhóm môi giới mại dâm qua mạng có tính chất liên tỉnh.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội Zalo, Telegram để tổ chức hoạt động môi giới mua bán dâm.
Với hàng chục nghìn thành viên tham gia.
Qua công tác quản lý cư trú, ghi nhận trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có hơn 225.000 nhân khẩu vắng mặt không xác định được nơi ở hiện tại.
Đây là các đối tượng có nguy cơ bị xóa đăng ký thường trú theo quy định của luật cư trú năm 2022.
Theo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, thời gian qua công tác quản lý cư trú trên địa bàn thành phố đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đặc biệt là sau khi triển khai thực hiện luật cư trú năm 2022 và đề án 06 đi vào thực tế.
Tuy nhiên, qua công tác quản lý cư trú ghi nhận trên địa bàn thành phố vẫn ghi nhận 225.686 nhân khẩu vắng mặt, không xác định được nơi ở hiện tại.
Có nguy cơ bị xóa đăng ký thường trú căn cứ theo điều 24 Luật cư trú năm 2000.
Đăng ký thường trú nó gắn liền với những giao dịch cũng như là liên quan đến việc phục vụ việc làm.
Học tập của nhiều người dân.
Do đó thì đối với nhiều trong luật điều 24 luật cư trú cũng đã quy định cụ thể tất cả trường hợp sẽ bị xóa đăng ký thường trú.
Trong đó có trường hợp công dân vắng mặt quá 12 tháng mà không khai báo tạm vắng hoặc đăng ký tạm trú với cơ quan công an cấp xã.
Thì công an cấp xã nơi đăng ký cư trú sẽ thực hiện xóa đăng ký thường trú theo quy định.
Việc xóa đăng ký thường trú sẽ gây khó khăn.
Không làm được căn cước công dân có thể gặp khó khăn khi thực hiện các giao dịch dân sự và thủ tục hành chính khác như.
Mua bán, tặng cho nhà đất, phân chia di sản thừa kế khi làm hộ chiếu, đăng ký kết hôn, khai sinh, khai tử, đăng ký xe.
Nhằm đảm bảo quyền lợi của công dân, Công an thành phố khuyến cáo người dân khi có sự thay đổi về nơi sinh sống.
Phải đến cơ quan công an phường, xã, thị trấn tại nơi đang sinh sống mới để thực hiện đăng ký cư trú theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay thì người dân vẫn chưa.
Chưa thật sự quan tâm đến cái việc này.
Do đó thì qua cái thông tin lần này thì công an phố vẫn mong muốn là công dân liên hệ với công an nơi đang thực tế cư trú.
Để được hướng dẫn hỗ trợ các nội dung liên quan thực hiện cái luật cư trú.
Đặc biệt là hướng dẫn các thủ tục về đăng ký thường trú, tạm trú cũng như khai báo nơi ở hiện tại.
Để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân được đảm bảo.
Theo quy định.
Đăng ký cư trú rõ ràng là trách nhiệm và quyền lợi của người dân.
Hiện việc đăng ký thường trú, tạm trú, người dân có thể thực hiện trên cổng dịch vụ công một cách dễ dàng.
Thông tin sẽ được lưu trữ trên môi trường điện tử.
Khi thay đổi nơi thường trú, người dân cần làm thủ tục đăng ký nơi thường trú mới.
Khi hồ sơ được duyệt, công an ở nơi ở mới sẽ tự xóa nơi thường trú cũ.
Mà người dân không cần quay lại để làm thủ tục xóa như trước đây.
Vừa qua, Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt, tỉnh Ninh Bình.
Tiếp nhận một cá thể gấu do người dân ở thành phố Thủ Đức tự nguyện bàn giao.
Cá thể gấu do gia đình ông Lữ, 62 tuổi, ngụ phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, nuôi từ khoảng 25 năm trước.
Lúc này con vật bị dính bẫy cũng mất một tay, vết thương chưa liền miệng.
Đến năm 2005, gia đình đã đăng ký thông tin với cơ quan chức năng.
Hàng ngày gia đình của ông Lữ cho gấu ăn thịt gà.
Trái cây và trứng và xem nó như thú cưng.
Sau nhiều năm nuôi dưỡng chăm sóc, hiện con gấu có kích thước lớn.
Ông Lữ cũng cảm thấy việc nuôi nhốt trong lồng khiến con vật không được thoải mái như ở cơ sở bảo tồn.
Do đó ông liên hệ với Chi cục Kiểm lâm tp Hcm bàn giao với mong muốn gấu có cuộc sống tốt hơn.
Đây là cá thể gấu ngựa cái nặng khoảng 170 kg, có tên khoa học là Ursus tibetanus, bị cụt một bàn tay phải.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 trong ngày làm việc hôm nay.
Nhiều vấn đề nóng của đời sống kinh tế xã hội đã được các đại biểu thảo luận trong phiên thảo luận tại tổ.
Trong đó thì có nhiều ý kiến cho rằng cần phải có những giải pháp để hỗ trợ doanh nghiệp duy trì và phục hồi sản xuất kinh doanh.
Trong đó giải quyết vấn đề con người, tình trạng cán bộ sợ trách nhiệm là một việc làm có ý nghĩa quan trọng.
Báo cáo của chính phủ cho biết, trong 9 tháng năm 2023 đã có trên 75,8 nghìn doanh nghiệp tạm dừng kinh doanh có thời hạn.
Tăng khoảng 21,2% so với cùng kỳ năm 2022 và hơn 46.000 doanh nghiệp ngừng hoạt động, tăng 26,9% so với cùng kỳ năm 2021.
Xung quanh con số này, có ý kiến cho rằng bên cạnh những nguyên nhân khách quan, cần xem xét từ góc độ cơ quan quản lý.
Đó là vấn đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh. Thì tôi cũng rất là đồng tình trong cái báo cáo thẩm tra Ủy ban Kinh tế, thì tôi nghiên cứu thì tôi thấy là báo cáo Ủy ban Kinh tế cũng đã chỉ ra rằng là đối với cái việc mà để cải thiện môi trường kinh doanh thì hiện nay có những cái khó khăn.
báo cáo của chính phủ cho biết trong chín tháng năm hai nghìn hai mươi ba đã có trên bảy mươi năm tám nghìn doanh nghiệp tạm dừng kinh doanh
Dẫn đến cái tình trạng mà cán bộ sợ trách nhiệm, không dám làm.
Làm là sợ sai, pháp luật quy định nó không rõ, làm là sợ sai.
Cho nên đây cũng là một nguyên nhân mà gây ra cái tình trạng mà cán bộ sợ trách nhiệm không dám làm.
Và vì vậy với cái bối cảnh như vậy thì có thể nói rằng là cái Quốc hội tại kỳ họp thứ 15 đã giao cho Chính phủ.
Phối hợp với các cơ quan hữu quan tiến hành rà soát hệ thống pháp luật.
Tôi cho rằng đó là một cái yêu cầu rất là quan trọng.
Cũng trong phiên thảo luận, các đại biểu đã cho ý kiến về nhiều vấn đề nóng khác.
Như việc tạo điều kiện để doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn, cơ chế đẩy mạnh giải ngân đầu tư công.
Tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, việc triển khai các chính sách tiền lương theo lộ trình, các chính sách an sinh xã hội.
Sau khi sản xuất thành công sản phẩm vaccine phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Việt Nam chính thức xuất khẩu vaccine AVAC ASF Live của công ty AVAC Việt Nam sang 5 quốc gia.
Bao gồm Indonesia, Philippines, Malaysia, Myanmar và Ấn Độ.
Mới đây tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, công ty cổ phần AVAC Việt Nam và các đối tác quốc tế.
Vừa chính thức ký kết hợp đồng phân phối sản phẩm vaccine phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi AVAC ASF Live.
Việt Nam là nước đầu tiên nghiên cứu, sản xuất thành công vaccine dịch tả lợn châu Phi vào năm hai nghìn.
Đây được xem là một dấu ấn đối với nền chăn nuôi trên toàn thế giới.
Hiện có hai loại vaccine được Việt Nam cấp giấy chứng nhận lưu hành.
Bao gồm Navet ASF Vac của công ty cổ phần thuốc thú y.
Trung ương Navetco và AVAC ASF Life của công ty cổ phần AVAC Việt Nam.
Đến cuối tháng 10, xuất khẩu rau quả của Việt Nam ước đạt hơn 4,9 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 78% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả này vượt xa so với kế hoạch hồi đầu năm 4 tỷ đô la Mỹ và là mức cao nhất từ trước đến nay.
Theo thông tin Hiệp hội Rau quả Việt Nam vừa công bố.
Việt Nam xuất khẩu rau quả chủ yếu sang các thị trường như Trung Quốc, Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản và Hà Lan.
Trong top 5, chỉ có Mỹ giảm 4% so với cùng kỳ năm 2022, các thị trường còn lại đều tăng cao.
Trong số các mặt hàng rau quả, sầu riêng đang chiếm tỷ trọng lớn nhất với 55% tổng kim ngạch xuất khẩu, đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra, xuất khẩu mít, xoài, nhãn, bưởi và dưa hấu của Việt Nam sang các thị trường Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Hà Lan cũng đang tăng mạnh.
Giao động từ 45 đến 150 so với cùng kỳ năm ngoái.
Để đảm bảo an toàn công tác phòng chống lụt bão, năm 1980, Cống Sồi thuộc xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phải lấp lại, khiến cho việc khai thác rươi cái của người dân khu vực nội đồng bị gián đoạn do không có nước thủy triều.
Vào năm 2020, cống sồi được xây mới, mở ra cơ hội để cho xã An Thanh.
Quy hoạch 214 ha đất canh tác khu nội đồng kém hiệu quả theo hướng cấy lúa hữu cơ kết hợp với khai thác con rươi, con cái.
Những ngày này thì người dân vùng rươi nội đồng ở đây đang tất bật thu hoạch rươi đầu vụ năm thứ hai.
2020, khi cống rổi được xây dựng mới, nhiều hộ dân ở xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ phát huy kinh nghiệm canh tác rươi ở ngoài bãi, áp dụng vào trong nội đồng.
Các hộ dân hai thôn An Định và Thanh Kỳ đắp bờ.
Quây vùng, xây cống, điều tiết nước cho từng ô thửa và cải tạo đất bằng phương pháp ủ phân bón hữu cơ tại chỗ.
Từ cây chuối, rơm rạ, rắc bột ngô để tăng thêm độ màu mỡ cho đất.
Với diện tích hơn 6,5 sào, năm nay là năm thứ hai gia đình bà Phạm Thị Đoan, thôn An Định thu hoạch rươi.
Sản lượng đầu vụ khoảng 30 kg mỗi sào, giá bán mỗi kg từ 300 đến 330 nghìn đồng. Vì là cắt tay có đây này ngồi dưới. Tùy nhà đấy. Như năm ngoái là được trên 30 cân. Còn năm nay thì từ đầu mùa đến giờ là nước này là nước được nhiều nhất của năm 2023 này. Thì diện tích 6 sào 5 này như vừa rồi đầu mùa đến giờ.

Các chủ đầu tư, nhà thầu dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh và các dự án giao thông trọng điểm khác trên địa bàn của tỉnh đang tăng tốc triển khai.
Tìm nguồn cát san lấp và giải phóng mặt bằng và tiến hành thi công để đảm bảo được tiến độ của công trình.
Cho đến nay, tỉnh Long An đã chi tiền bồi thường cho 395 hộ trong tổng số 400 hộ dân thuộc ba xã với số tiền 860 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 98.
Đồng thời xét chính sách tái định cư sơ bộ cho 127 trường hợp có nhà ở, đất bị ảnh hưởng.
Có 110 trường hợp đủ điều kiện bố trí tái định cư đang chờ nhận lô nền, 17 trường hợp khác được hỗ trợ tái định cư bằng tiền mặt.
Khoảng 5 hộ dân chưa nhận tiền đền bù hoặc vướng pháp lý nhưng không ảnh hưởng đến tiến độ thi công.
Ngành giao thông vận tải tỉnh triển khai ba công trình trọng điểm, gồm dự án đường vành đai thành phố Tân An và cầu bắc qua sông Vàm Cỏ Tây.
Dự án DT 830E đoạn từ nút giao cao tốc Tp Hcm Trung Lương đến TL 830 và dự án DT 827E tức quốc lộ 50B.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh vừa báo cáo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về rà soát quy hoạch tại dự án Nghĩa trang Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng chú ý là tại khu đất này, các cơ quan chức năng đề xuất không xây nhà ở thương mại.
Qua rà soát, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân nhận thấy.
Tại khu vực tiếp giáp giữa Nghĩa trang Bình Hưng Hòa đã có dự án Gamuda Land Tân Phú.
Hiện đã hình thành các công trình dịch vụ, thương mại quy mô lớn.
Nên việc phát triển các khu chức năng dịch vụ, thương mại theo quy hoạch được duyệt tại nghĩa trang này sẽ không đạt hiệu quả kinh tế cao.
Đồng thời, việc phát triển các công trình nhà ở trên khu đất Nghĩa trang Bình Hưng Hòa sau khi bốc dỡ mộ dự kiến sẽ gặp nhiều khó khăn do yếu tố văn hóa, tâm linh.
Do đó, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân đề xuất điều chỉnh quy hoạch tại dự án Nghĩa trang Bình Hưng Hòa theo hướng tăng quỹ đất công cộng như đất giáo dục, đất cây xanh.
Nhằm đảm bảo phục vụ nhu cầu dân số thực tế hiện đang quản lý và dân số định hướng trong thời gian tới trên địa bàn quận Bình Tân.
Gần đây, các ngân hàng thương mại đã có động thái điều chỉnh giảm lãi suất huy động với nhiều kỳ hạn khác nhau.
Tuy nhiên, ghi nhận trên thị trường cho thấy vẫn có mức lãi suất huy động lên đến 11% một năm.
Cụ thể, ngân hàng PVcombank đã đứng đầu thị trường khi áp dụng lãi suất lên tới 11% mỗi năm, áp dụng với kỳ hạn gửi từ 12 đến 13 tháng và yêu cầu số tiền gửi tối thiểu 2.000 tỷ đồng.
Xếp thứ hai là HD Bank áp dụng mức 8,6% mỗi năm cho kỳ hạn 13 tháng với điều kiện duy trì số dư tối thiểu 300 tỷ đồng.
Lãi suất ngân hàng cao nhất kỳ hạn 3 tháng thuộc về MCB, Bảo Việt Bank, Kiên Long Bank với mức 4,75% mỗi năm.
Ở kỳ hạn 6 tháng, ngân hàng có.
Lãi suất huy động cao nhất là NCB với mức 6,3% mỗi năm.
Với kỳ hạn gửi tiết kiệm 12 tháng, ngân hàng có lãi suất cao nhất là PVcombank với mức 11% mỗi năm.
Cuối cùng với kỳ hạn 24 tháng, lãi suất cao nhất thuộc về Sacombank với mức 6,5.
Như vậy, lãi suất ngân hàng có sự chênh lệch lớn tùy theo từng ngân hàng và kỳ hạn gửi tiết kiệm.
Theo đại diện chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, sau 3 ngày mở bán vé tàu Tết 2022.
Số lượng vé được người dân thanh toán.
Hoàn tất đã được 41.000 vé.
Năm nay, ngành đường sắt dự kiến cung ứng hơn 200.000 chỗ theo cả hai chiều.
Thời gian từ 10 ngày trước Tết và 15 ngày sau Tết.
Hiện ngành đường sắt đang áp dụng nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ người dân như.
Giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, công đoàn, người dân có thẻ khách hàng.
Giảm 3% giá vé cho các đoàn tàu xuất phát tại ga Sài Gòn vào ngày 8 tháng 2 năm 2024.
Tức ngày 29 tháng Chạp âm lịch, và đi từ 1.000 km trở lên.
Giảm 5% giá vé lượt về cho người dân mua vé khứ hồi.
Đặc biệt sinh viên sẽ được giảm từ 10% đến 20% giá vé tùy theo ngày đi tàu.
Ngoài ra, dịp này công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn còn có thêm chương trình khuyến mãi.
Chỗ giảm giá 30% cho người dân đi trên các đoàn tàu do công ty quản lý trong tháng 11.
Thời gian bán vé từ 8 giờ ngày 27 tháng 10 đến hết ngày 27.
Sau khi giảm giá, giá vé tp Hcm Nha Trang là
Đồng trên một vé, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng 340.000 đồng trên một vé, Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội chỉ từ 615.000 đồng trên một vé.
Trong khi giá vé tàu Tết tuyến Tp Hcm Hà Nội cao nhất khoảng 2.950.000 đồng.
Và thấp nhất là 1.950.000 đồng trên một vé.
Theo Box Office Việt Nam, đến chiều ngày 23.
Phim điện ảnh Đất rừng phương Nam đạt doanh thu 100 tỷ đồng.
Như vậy, sau 10 ngày, tác phẩm thu hút 1,1 triệu lượt người xem.
Hiện tại, số suất chiếu của tác phẩm do đạo diễn Nguyễn Quang Dũng thực hiện vẫn khá cao.
Gần 4.000 suất mỗi ngày. Con số này gấp nhiều lần so với những bộ phim chiếu cùng thời điểm.
Tuy nhiên, doanh thu mà bộ phim mang lại vẫn chưa thể vượt mặt được thành tích của phim Bố Già.
Trước đó vào năm 2021, tác phẩm phim Bố già do Vũ Ngọc Đãng và Trấn Thành đồng đạo diễn.
Mốc 100 tỷ đồng chỉ sau 4 ngày. Cũng theo đơn vị Box Office Việt Nam.
Tốc độ bán vé của phim Đất rừng phương Nam hiện chấp nhận được.
Trong bối cảnh phim Việt điều hưu từ đầu hè đến nay. Đơn vị dự đoán tác phẩm có thể.
Cán đích với doanh thu ngang ngửa phim Tiệc Trăng Máu. Phim đã đạt được 175 tỷ đồng ra rạp vào tháng 10.
Năm 2020. Phim điện ảnh Đất rừng phương Nam lấy cảm hứng từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Đoàn.
Giỏi và bộ phim Đất Phương Nam của đạo diễn Nguyễn Vinh Sơn. Câu chuyện xoay quanh cậu bé An là một.
Cậu bé lưu lạc ở miền Tây Nam Bộ trên đường tìm cha ở bối cảnh đầu thế kỷ 20. Phim đang xen câu chuyện.
Tìm người thân của bé An cùng phong trào khởi nghĩa chống thực dân Pháp của người Nam Bộ.
Thưa quý vị, nhằm mục tiêu đưa con tôm Cà Mau đi xa hơn trên thị trường thế giới.
Thời gian qua, chính quyền tỉnh Cà Mau đang tập trung phát triển sản phẩm thủy sản chủ lực là tôm.
Trên nền tảng liên kết chuỗi giá trị, cung ứng công nghệ cao, sản xuất theo tiêu chuẩn chất lượng.
Từng bước đưa thủy sản Cà Mau trở thành ngành kinh tế thương mại.
Hiện đại bền vững.
Đây là mô hình nuôi tôm siêu thâm canh ba giai đoạn bằng công nghệ tuần hoàn nước của ông Huỳnh Thái Nguyên.
Ngụ huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Với mô hình nuôi này, giá thành sản phẩm giảm hơn 20% so với truyền thống, năng suất cũng cao hơn.
Đặc biệt, mô hình này không xả thải ra môi trường. Sau mỗi vụ thu hoạch, nước từ ao nuôi sẽ qua nhiều công đoạn.
Lọc tự nhiên cho đến khi sạch hoàn toàn, sau đó được sử dụng tiếp.
Tôm nuôi từ mô hình này đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn khắt khe mà các thị trường khó tính như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản đề ra. Cái lợi nhuận mình thu được từ cái mô hình này thì so với truyền thống nó tăng khoảng 20%, 20% so với mình nuôi thay nước như nuôi truyền thống. Nó sẽ rẻ hơn mô hình của anh em đang.
Nuôi thay nước là khoảng 30% vấn đề chi phí xử lý hóa chất, thuốc men. Rồi nó rẻ hơn cái nhân sự để vận hành nó. Ví dụ như khu này ngày trước nó 4 ao nuôi cần phải 4 người, còn bây giờ mình chỉ cần có là 2 người à.
Một cái người biết sơ sơ về mấy cái này nọ trong nuôi tôm, còn một người kia là để giống như mà một công nhân để ginh vác voi này nọ.
Mình xử lý ở đây hoàn toàn bằng sinh học hết, vôi rồi gieo rồi tất cả là sinh học.
Là tỉnh duy nhất trong cả nước có ba mặt giáp biển, Cà Mau có thế mạnh nuôi trồng thủy sản.
Trong đó, tôm là mặt hàng tạo ra giá trị lớn nhất và là sản phẩm gắn bó mật thiết với đời sống.
Sinh kế của người dân.
Tôm Cà Mau được thả nuôi theo nhiều hình thức: quảng canh, quảng canh cải tiến, thâm canh, siêu thâm canh.
Đặc biệt, tôm sinh thái Cà Mau có chất lượng và giá trị cao từ hình thức nuôi xen canh tôm rừng, luân canh tôm lúa.
Đây là thế mạnh không nơi nào có được, góp phần tạo nên thương hiệu tôm Việt Nam nổi tiếng thế giới.
Với việc Việt Nam ký kết nhiều hiệp định thương mại trong thời gian qua là cơ hội lớn cho ngành xuất khẩu tôm cả nước nói chung và Cà Mau nói riêng.
Cà Mau cũng là cái tỉnh tiên phong trong xây dựng các cái chứng nhận quốc tế cho ngành tôm.
Hiện tại chúng tôi là đã đạt được là trên 30.000 hecta cái diện tích nuôi tôm là đạt chứng nhận quốc tế, đã đạt 8 loại chứng nhận quốc tế rồi.
Cà Mau đã làm cái xây dựng vùng nuôi chứng nhận quốc tế là từ năm 2000 bây giờ, đã là hai mươi mấy năm thực hiện cái việc này, rất là có kinh nghiệm, và đồng thời là chúng tôi là phải quyết tâm hơn trong cái thời gian tới.
Trước đây mình chỉ tập trung cho cái tôm rừng, tôm sinh thái, thì bây giờ chúng ta phải làm cho cả tôm lúa và các cái loại tôm còn lại như tôm quảng canh, quảng canh cải tiến và kể cả cái tôm nuôi thâm canh, siêu thâm canh.
Theo định hướng phát triển ngành tôm tỉnh Cà Mau đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030, tỉnh sẽ ưu tiên phát triển mô hình nuôi tôm siêu thâm canh và quảng canh cải tiến.
Diện tích nuôi tôm siêu thâm canh sẽ tăng lên 5.000 hectare vào năm.
2020, 8.000 hectare vào năm 2025 và 10.000 hectare vào năm 2030.
Diện tích nuôi tôm quảng canh cải tiến sẽ tăng lên 162.000 ha vào năm 2020, 182.000 ha vào năm 2025 và 188.000 ha vào năm 2030.
Ngoài việc cải tiến quy trình sản xuất để chấp cánh cho sản phẩm từ tôm của Cà Mau đi xa hơn, tỉnh cũng đã tổ chức nhiều chương trình xúc tiến thương mại.
Trong đó, Festival Tôm Cà Mau lần thứ nhất diễn ra vào cuối.
Năm nay là hoạt động mới nhất để người nuôi tôm và doanh nghiệp trên địa bàn tìm kiếm thêm đối tác từ trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, còn gần 10 ngày nữa là đến dịp Halloween.
Nhiều bạn trẻ đã kiếm thêm được thu nhập đáng kể nhờ những công việc này.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ giữa tháng 10, bạn Ngô Nguyễn Kiều Nhi làm nghề trang điểm tự do cùng nhóm bạn trong nghề của mình.
Ngày nào cũng tất bật đến nhà khách hoặc các studio chụp ảnh để hóa trang cho khách có nhu cầu dịp Halloween.
Kiều Nhi cho biết, vào dịp Halloween năm nay, mọi người có xu hướng hóa trang thành những nhân vật kiểu trend trên mạng hoặc sở thích cá nhân.
Có người thích hóa trang xinh đẹp, người thì muốn trở nên rùng rợn ma mị.
Để thu hút khách, Nhi và nhóm bạn phải vừa sáng tạo, vừa bắt trend những gương mặt nhân vật được yêu thích trên phim ảnh mạng xã hội, rồi hóa trang cho khách sao cho đẹp và nhanh nhất.
Trung bình mỗi gương mặt hóa trang xong có giá từ 400 đến 800.
Đồng. Mỗi ngày á, thì tụi em nhận khách thì có khi thì từ 5 tới 10 khách, có còn vào những cái show lớn.
Ví dụ có những cái show lớn giống như là các bạn hùn hùn nhau để đặt một lần á.
Thì lúc đó thì tụi em có thể làm lên mấy chục khách một lần.
Thành ra là tới cái mùa này á là tụi em được tự do thoải mái sáng tạo được.
Giống như là được cháy với cái sự sáng tạo, sự đam mê của mình.
Là được vẽ màu, được vẽ vời lên người này người khác.
Được hóa biến hóa người này người khác thành nhân vật này nhân vật kia.
Nên tụi em thích nhất cái mùa này luôn.
Năm nào thì mình cũng cho con để trải nghiệm.
Con thích nhân vật nào thì con đến sờ tiu đi ô.
Thì được các cô chú make up sẽ biến hóa con thành các nhân vật mà con yêu thích.
Để con có những cái bộ ảnh thật là đẹp, thật là đặc sắc.
Để con làm kỷ niệm và những năm tháng tuổi thơ của con.
Thì những cái đó là cái điều mà con mong muốn.
Thì mình luôn tạo điều kiện cho con.
Không chỉ có nghề trang điểm.
Dịch vụ cho thuê trang phục phụ kiện trang trí Halloween.
Studio chụp ảnh lưu niệm cũng đắt khách và tăng thu nhập không ít.
Chủ của một studio chụp ảnh ở quận Bình Thạnh cho biết.
Những ngày gần đây, khách hàng đến chụp ảnh Halloween.
Gần như kín lịch.
Đa phần là các bạn trẻ, học sinh, sinh viên.
Hoặc cả gia đình đến chụp ảnh lưu niệm.
Studio cũng trang trí phong cảnh mang đậm chất Halloween.
Và đầu tư thêm phụ kiện cho khách chụp ảnh.
Còn bạn Nguyễn Vũ Long ở quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Với nghề làm bánh những ngày này.
Cũng tất bật hoàn thành các mẫu bánh Halloween cho khách hàng.
Năm nay khách hàng đặt nhiều.
Vẫn là bánh bông lan kem nhiều kích cỡ.
Và có trang trí họa tiết đáng yêu đến kinh dị rùng rợn.
Như zombie, ngôi nhà ma, hình cây.
Mỗi dịp Halloween thì cái sản lượng mà khách hàng.
Công ty hoặc là doanh nghiệp hoặc là các nhóm bạn trẻ.
Họ đặt các sản phẩm về bánh kem.
Mà có được trang trí hình thù Halloween.
Được trang trí đặc biệt theo cái không khí của cái lễ hội Halloween.
Thì mỗi năm chúng tôi nhận được rất là nhiều đơn hàng.
Trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 tuần trước ngày diễn ra lễ hội Halloween.
Với các bánh quy, với các hình trang trí trên mặt.
Bánh kem này được trang trí những cái hình thù kỳ lạ.
Nó có một chút gì đó nó ấn tượng và nó hơi rùng rợn một tí.
Cho nó phù hợp với không khí Halloween.
Để phục vụ cho nhu cầu tụ tập vui chơi của các bạn trẻ nhân dịp này.
Mỗi năm với nhiều ngày lễ.
Đây là dịp để mọi người được vui chơi giải trí.
Sau những ngày làm việc học tập.
Mọi người trong gia đình được quây quần bên nhau.
Tặng nhau những món quà ấm áp.
Và cũng là cơ hội để các bạn trẻ tận dụng để sáng tạo, nâng cao tay nghề và kiếm thêm thu nhập.
Giúp cho mùa lễ hội thêm vui tươi và nhiều ý nghĩa.